Sáng nay 24 tháng 9, mưa trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã giảm dần, mực nước trên sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố bắt đầu xuống.
Đến thời điểm này, tỉnh Hà Tĩnh không có thiệt hại về người, tuy nhiên một số khu vực ở vùng trũng.
Nhất là huyện Hương Khê vẫn bị ngập sâu trong nước, giao thông đi lại khó khăn.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Hà Tĩnh, hiện vẫn còn hai xã Phương Điền.
Phương Mỹ của huyện Hương Khê bị ngập và cô lập một phần do mưa lũ.
Chỉ có thể dùng thuyền xuồng để đi lại. Một số tuyến đường chính vào các xã như Hương Thủy, Hương Giang, Lục Yên của huyện Hương Khê bị ngập nặng.
Chính quyền các địa phương đã cắm biển cảnh báo người dân không đi lại ở những khu vực nguy hiểm.